Một chiếc xe tải lưu thông hướng Sơn La Hà Nội đã va chạm với một xe máy đi hướng ngược lại, khiến hai người tử vong.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra tại quốc lộ 6 thuộc địa phận phường Thống Nhất, thành phố Hòa Bình vào đêm ngày hôm qua.
Hiện danh tính nạn nhân tử vong vẫn chưa được xác định.
Tại hiện trường, xe máy hư hỏng nặng, xe ô tô hư hỏng phần đầu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, đội cảnh sát giao thông công an tp Hòa Bình đã nhanh chóng xuống khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời phối hợp với đơn vị liên quan phân luồng giao thông, khắc phục hậu quả.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn vẫn đang được điều tra.